Tài chính 24/7. Tính đến thời điểm hiện nay, Cục Quản lý giá Bộ Tài chính đang triển khai 6 dịch vụ công trực tuyến mức độ 3.
Để thực hiện 6 thủ tục hành chính thuộc lĩnh vực quản lý giá tại Bộ Tài chính.
6 dịch vụ công trực tuyến Cục Quản lý giá đang triển khai gồm.
Đăng ký giá của các doanh nghiệp thuộc danh sách đăng ký giá tại Bộ Tài chính.
Đăng ký dự thi cấp thẻ thẩm định viên về giá các lần tiếp theo.
Đăng ký dự thi cấp thẻ thẩm định viên về giá lần đầu đối với công dân Việt Nam.
Đăng ký dự thi sát hạch đối với người có chứng chỉ hành nghề thẩm định giá do tổ chức nước ngoài có thẩm quyền cấp được Bộ Tài chính thừa nhận.
Cấp giấy chứng nhận đủ điều kiện kinh doanh dịch vụ thẩm định giá.
Hiện Cục Quản lý giá đang xây dựng lộ trình lên mức độ 4 với hai dịch vụ công trực tuyến vào năm 2025.
Đồng thời, phối hợp với Cục Tin học và Thống kê Tài chính xây dựng một dịch vụ trực tuyến về kê khai giá tại Bộ Tài chính.
Theo dự thảo thông tư vừa được Bộ Tài chính hoàn thiện.
Chủ đầu tư quản lý một dự án có tổng mức đầu tư nhỏ hơn 15 tỷ đồng không phải lập và duyệt dự toán thu chi quản lý dự án.
Bộ Tài chính vừa hoàn thiện dự thảo thông tư sửa đổi bổ sung một số điều của thông tư số 72/2017 TT-BTC của Bộ Tài chính quy định.
Về quản lý sử dụng các khoản thu từ hoạt động quản lý dự án của các chủ đầu tư, ban quản lý dự án sử dụng vốn ngân sách nhà nước.
Dự thảo thông tư sửa đổi bổ sung quy định.
Chủ đầu tư quản lý một dự án có tổng mức đầu tư nhỏ hơn 15 tỷ đồng không phải lập và duyệt dự toán thu chi, quản lý dự án.
Nhưng phải tuân thủ các nội dung chỉ định tại thông tư này và không được vượt định mức trích theo quy định.
Các đỉnh cao mới của chỉ số VN Index tiếp tục được chinh phục sau khi áp lực cơ cấu danh mục kết thúc.
Nhà đầu tư quan tâm trở lại các cổ phiếu blue chip khi kết quả kinh doanh quý 3 sắp bắt đầu.
Chỉ số VN Index đã vượt đỉnh ngắn hạn từ đầu tuần trước và đà tăng đang mạnh lên.
Thị trường bắt đầu có sự dịch chuyển dòng vốn trở lại các blue chip và các cổ phiếu cơ bản đón đầu kết quả báo cáo kinh doanh quý 3.
Trong ngắn hạn, yếu tố hỗ trợ quan trọng nhất vẫn là kết quả kinh doanh sẽ bắt đầu từ cuối tháng 10 tới.
Nếu thị trường mạnh, thông thường sẽ có đợt tăng trước do phản ứng sớm từ các nhà đầu tư.
Theo đó, giá blue chip tăng rất tốt dù thị trường không mạnh đều.
Cả sàn HSX có số cổ phiếu tăng giảm bằng nhau.
Trong khi nhóm VN30 có số mã tăng gấp 2,6 lần số mã giảm.
Cả hai nhóm cổ phiếu vừa và nhỏ đều tăng yếu hơn nhiều.
Nhóm vốn hóa nhỏ chỉ tăng 0,51% trên chỉ số.
Nhóm vốn hóa trung bình tăng 0,14.
Hy Lạp sắp dỡ bỏ mọi hạn chế rút tiền mặt trong nước trong vài ngày tới.
Và sẽ bãi bỏ hoàn toàn việc kiểm soát vốn vào đầu năm 2020.
Bộ Tài chính và Ngân hàng Trung ương của Hy Lạp được cho là đang có kế hoạch bãi bỏ quy định.
Giới hạn rút tiền mặt từ các ngân hàng trong nước.
Hiện tại Hy Lạp đang chỉ cho phép mỗi tài khoản rút kịch trần mức tiền mặt 5.000 euro mỗi tháng.
Đối với một tài khoản ngân hàng.
Tới cuối năm, Hy Lạp sẽ dỡ bỏ hoàn toàn việc kiểm soát vốn.
Nhằm giúp hệ thống ngân hàng và nền kinh tế trở lại hoạt động bình thường.
Theo Ngân hàng Trung ương Hy Lạp, lượng tiền gửi trong hệ thống tín dụng của nước này.
Tính đến cuối tháng 7 đã tăng lên 130,24 tỷ euro, tăng 7,4% so với cùng kỳ năm trước đó.
Tháng trước, Hy Lạp đã chính thức rời khỏi chương trình cứu trợ quốc tế kéo dài 8 năm qua.
Cứu trợ trị giá tổng cộng 289 tỷ euro.
Trung Quốc sẽ cắt giảm chi phí xuất nhập khẩu cho các doanh nghiệp nước ngoài.
Trong bối cảnh nền kinh tế lớn thứ hai thế giới này đang tìm cách cải thiện hình ảnh.
Về một đất nước mở cửa cho kinh doanh.
Tại Diễn đàn Kinh tế Thế giới WEF vừa được tổ chức ở thành phố Cảng Thiên Tân.
Thủ tướng Lý Khắc Cường thông báo Trung Quốc sẽ tiếp tục cắt giảm thuế nhập khẩu.
Đối với một số mặt hàng và cương quyết bảo vệ quyền sở hữu trí tuệ.
Động thái nhằm xoa dịu mối quan ngại của các đối tác thương mại nước ngoài.
Tổ chức nghiên cứu kinh tế Oxford Economics dự đoán tăng trưởng GDP của Trung Quốc năm 2000.
Có thể ở dưới 6% và nhận định triển vọng giảm căng thẳng thương mại Mỹ-Trung Quốc.
Trong tương lai gần là thấp.
Những tác động kinh tế gia tăng tại Mỹ sẽ là nhân tố kiềm chế chính quyền Tổng thống Trump.
Trong khi Trung Quốc cũng nhận ra rằng nước này sẽ khó hội nhập sâu hơn vào nền kinh tế toàn cầu.
Mà không có một vài nhượng bộ liên quan đến mô hình.
Kinh tế của mình.
Những năm qua, công tác tái cấu trúc nền tài chính quốc gia đã đạt được một số kết quả tích cực.
Đóng góp quan trọng đối với sự nghiệp phát triển kinh tế, đảm bảo quốc phòng an ninh và công bằng xã hội.
Tuy nhiên, Bộ Tài chính cho rằng vẫn còn nhiều hạn chế trong cơ chế tài chính để có thể đưa Việt Nam.
Hướng tới các mục tiêu phát triển nhanh, toàn diện và bền vững.
Sau 3 năm tái cơ cấu tài chính công.
Đã đạt được những kết quả tích cực.
3 năm qua đã chặn đứng được đà giảm sút của việc huy động nguồn lực từ thuế phí vào ngân sách nhà nước.
Đã phục hồi tỷ lệ động viên vào ngân sách nhà nước, tạo thuận lợi thương mại, tạo môi trường để huy động vốn đầu tư.
Chống chuyển giá, chống xói mòn thuế.
Bội chi được kiểm soát từ 5,12% GDP năm 2015 xuống còn 3,6% GDP năm 2015.
Cùng với đó, nợ công được kiểm soát tốt hơn.
Cuối năm 2017 chỉ còn trên 61% GDP.
nợ nước ngoài quốc gia được kiểm soát dưới năm sáu gdp năm hai nghìn mười sáu
Cùng với đó tăng được tỷ trọng chi đầu tư phát triển.
Từ 21 đến 22%, đến nay đã đạt được 26 đến 27.
Cùng với đó là hệ thống pháp luật tài chính đã được xây dựng phù hợp với nền kinh tế thị trường.
Hiện nay thì cái chương trình tái cấu trúc nền tài chính quốc gia nói chung.
Và tái cấu trúc cái ngân sách nhà nước cũng như là cái tài chính nhà nước.
Đã đạt được rất nhiều những cái kết quả đáng ghi nhận.
Tuy nhiên thì để làm sao mà tái cấu trúc nền tài chính quốc gia nó gắn với cả cái.
Cơ cấu lại, tái cấu trúc nền kinh tế thì cần đầu tiên.
Phải xác định rõ cái vị trí, cái vai trò cũng như là cái chức năng của tài chính.
Trong cái tác động đến tái cấu trúc cái nền kinh tế.
Để mà chúng ta xác định được là cần phải bao nhiêu nguồn lực, huy động như thế nào.
Phân bổ như thế nào và đặc biệt là cái hiệu quả sử dụng.
Để mà thúc đẩy cái tốc độ tái cấu trúc nền kinh tế.
Cũng như là giúp cho cái cấu trúc, tái cấu trúc và cái cơ cấu lại nền kinh tế của chúng ta.
Đi đúng hướng và đạt được những cái kết quả trong cái thời gian như chúng ta mong muốn.
Việt Nam đã có nhiều ưu điểm trong cơ cấu lại ngân sách trong thời gian qua.
Tuy nhiên vẫn còn một số tồn tại như bội chi kéo dài, tăng áp lực vay và trả nợ.
Cơ cấu chi còn hạn chế, nhiều khoản chi còn bất cập, phân cấp ngân sách.
Kỷ luật và trách nhiệm giải trình trong chi ngân sách.
Mục tiêu trong thời gian tới, tái cấu trúc chi ngân sách nhà nước.
Cần phải đạt được các mục tiêu, đó là nâng cao hiệu quả chi tiêu công.
Giảm tỷ lệ chi ngân sách tính trên GDP, giảm gánh nặng nợ.
Và đảm bảo chi cho quốc phòng an ninh và an sinh xã hội.
Trước đây thì nhà nước chúng ta có chủ trương là xây dựng nước Việt Nam.
Là nước mạnh dân giàu, có cái là nước mạnh đã rồi dân được giàu.
Khi đó nhà nước tập trung nguồn lực vào trong tay nhà nước là chủ yếu.
Nhưng mà đến bây giờ khi đi vào kinh tế thị trường và cái chủ trương thay đổi.
Chúng ta bây giờ là xây dựng nước Việt Nam là dân giàu, nước mạnh.
Dân có giàu, nước mới mạnh.
Cho nên vì thế.
Cho nên là cái tái cơ cấu cái nền tài chính quốc gia phải hướng tới.
Làm sao cho toàn bộ nền kinh tế, toàn bộ nền tài chính mạnh.
Và được kiểm soát, được kiểm tra.
Nhưng trong ba bộ phận ấy thì nhà nước sẽ dần dần giảm bớt.
Cái tỷ trọng tập trung vào trong tay mình.
Mà hãy tập trung cái tỷ trọng lớn nhất.
Để cho các doanh nghiệp và các dân cư người ta tự đầu tư.
Những năm qua, chính sách thuế đã được hoàn thiện.
Nhằm đáp ứng nhu cầu huy động nguồn lực phục vụ các chương trình phát triển kinh tế.
Trong bối cảnh một số nguồn thu giảm.
Như thu từ dầu thô, thu từ nhập khẩu.
Quy mô thu được mở rộng, tổng thu tăng qua từng năm.
Tạo điều kiện để tăng chi đầu tư đảm bảo an sinh xã hội, xóa đói giảm nghèo.
Bên cạnh đó, cơ chế về phân cấp ngân sách được điều chỉnh theo hướng tăng quyền chủ động của các địa phương.
Cơ cấu thu ngân sách nhà nước bền vững hơn.
Do được điều chỉnh theo hướng tăng tỉ trọng các khoản thu gắn trực tiếp với hoạt động sản xuất kinh doanh.
Cơ cấu chi ngân sách nhà nước cũng được điều chỉnh theo hướng giảm chi thường xuyên.
Tăng chi đầu tư phát triển với việc đa dạng hóa, xã hội hóa nguồn lực đầu tư.
Khi thiết kế từng nội dung của cái tái cấu trúc nền tài chính quốc gia.
Thì chúng ta cần phải mở rộng ra tất cả các bộ phận.
Không chỉ liên quan tới cái cơ cấu lại cái ngân sách nhà nước.
Kể cả từ phía thu, chi hay là về phía cân đối.
Cũng như là vấn đề về quản lý tài sản công hay là quản lý về nợ công.
Và còn rất nhiều các cái bộ phận khác của nền tài chính quốc gia.
Mà chúng ta cần phải cơ cấu lại, tái cấu trúc một cách đồng bộ.
Để phục vụ cho cái mục tiêu về cơ cấu lại, tái cấu trúc nền kinh tế.
Chủ trương tái cấu trúc nền tài chính quốc gia là một chủ trương rất lớn.
Nói đến tái cấu trúc nền tài chính, tức là cơ cấu lại cả ba bộ phận của nền tài chính quốc gia.
Là tài chính nhà nước, tài chính doanh nghiệp và tài chính dân cư.
Với ba nội dung quan trọng là huy động, phân bổ và sử dụng nguồn lực.
Trong ba bộ phận, nhà nước dần giảm bớt tỷ trọng, qua đó cơ cấu sẽ thay đổi theo hướng tài chính nhà nước.
Ngày càng tăng về quy mô nhưng giảm về tỷ trọng, tức là giảm dần mức huy động vào ngân sách.
Tăng tích lũy cho các doanh nghiệp và dân cư.
Bên cạnh đó cần phải phân bổ những nguồn lực đó một cách hợp lý, hiệu quả, có mục đích.
Tiếp đó là sử dụng hiệu quả nguồn lực tài chính nhà nước.
Và tăng cường sử dụng nguồn lực tài chính doanh nghiệp theo hướng hiệu quả cao nhất.
Đã có một số doanh nghiệp nhà nước được các tổ chức uy tín quốc tế ghi nhận giá trị thương hiệu cao.
Tạo được uy tín trên trường quốc tế nhưng lại chưa được xác định giá trị tài sản doanh nghiệp tại Việt Nam.
Điều này khiến nhà nước có thể bị thất thoát lớn trong quá trình cổ phần hóa.
Doanh nghiệp thiệt thòi trong quá trình cạnh tranh, nhượng quyền thương mại, mua bán sáp nhập.
Tuy nhiên, việc đánh giá đúng giá trị thương hiệu giúp nhà nước khỏi mất vốn.
Và doanh nghiệp gia tăng thế cạnh tranh đến nay vẫn còn rất lúng túng.
Cổ phần hóa và thoái vốn với mục tiêu chính là chuyển nguồn lực quốc gia từ khu vực kém hiệu quả.
Là khu vực doanh nghiệp nhà nước sang khu vực sử dụng hiệu quả hơn là khu vực tư nhân.
Tình trạng nhiều dự án đắp chiếu, nhiều doanh nghiệp thua lỗ, gánh nặng nợ, nợ xấu của khu vực doanh nghiệp nhà nước.
Là điều thực sự bức xúc.
Mặc dù số lượng doanh nghiệp nhà nước được lên kế hoạch cổ phần hóa là rất lớn.
Song tỷ lệ vốn nhà nước được phép bán rất hạn chế.
Trên thực tế là không đủ để thay đổi cấu trúc.
Sở hữu và quản trị doanh nghiệp.
Nên chủ thể mới không thể tham gia điều hành hoạt động.
Chưa nói là chi phối hoạt động của doanh nghiệp.
Đó cũng là lý do tại sao doanh nghiệp tư nhân ít mặn mà với việc mua doanh nghiệp nhà nước.
Thì lại thay đổi mới giám đốc mới.
Từ một cái đơn vị làm ăn rất hiệu quả.
Quay lại đến thời điểm này là phải nói là xuống dốc.
Mà thậm chí có thể không ai lường được.
Từ trước đây một năm lại.
Đến 3.200, 3.400 tỷ.
Sau xuống 2.500, xuống 2.000.
Xuống ngần 7, ngần 8.
Và kế hoạch của năm 2018 này thì đưa xuống 440 tỷ.
Nhiều chuyên gia lo ngại về nguy cơ thất thoát.
Mất vốn khi cổ phần hóa tại một số doanh nghiệp lớn, đầu tàu.
Đơn cử trường hợp tại Tổng công ty bia rượu.
Nước giải khát Sài Gòn Sabeco.
Sau khi bán cổ phần.
Nếu không có sự vào cuộc của kiểm toán nhà nước.
Có thể ngân sách đã mất đi khoản thu 2.495 tỷ đồng.
Liên quan đến quản lý, sử dụng vốn và tài sản nhà nước năm 2000.
Kiểm toán nhà nước yêu cầu Sabeco.
Nộp lợi nhuận sau thuế còn lại.
Chưa phân phối từ năm 2016 trở về trước.
Khoảng 2.900 tỷ đồng.
Trong đó, cổ đông nhà nước chiếm 89,59% trên vốn điều lệ.
Tương ứng được chia số tiền 2.495 tỷ đồng.
Số tiền này sau đó Sabeco đã nộp về ngân sách.
Quản trị cái mô hình doanh nghiệp cổ phần của chúng ta.
Nó chưa thực sự gọi là bám rễ ở Việt Nam.
Nếu mà chúng ta nhìn tất cả các công ty cổ phần mà tư nhân ấy.
Thì thực ra là có một số người chi phối ở trong đó.
Chứ còn chúng ta rất khó tìm được các công ty đại chúng đúng nghĩa ở Việt Nam.
Và nếu mà chúng ta chuyển từ các công ty mà đại chúng.
Công ty cổ phần nhà nước mà sang công ty đại chúng thì nó cả một cái quá trình.
Kết quả cổ phần hóa đang cho thấy một nghịch lý phát triển.
Tuy giảm mạnh về số lượng nhưng doanh nghiệp nhà nước vẫn duy trì tỷ trọng trong GDP ở mức 30%.
Hiệu quả hoạt động vẫn thấp, thậm chí suy giảm liên tục.
Tỷ lệ vốn tự có thấp hoặc rất thấp.
Tỷ lệ nợ phải trả so với vốn chủ sở hữu cao gấp 3 đến 10 lần.
Theo nhận định của một số chuyên gia kinh tế, về cơ bản, các doanh nghiệp đã hoàn tất cổ phần hóa.
Nhà nước không cần nắm giữ vốn, không cần chi phối.
Các công ty này đã hoạt động theo hình thức cổ phần nên việc thoái vốn sẽ thuận lợi.
Hiện nay, rất nhiều doanh nghiệp có tỷ lệ vốn nhà nước chỉ từ 15 đến 20%.
Nếu bán đi, không cần thủ tục định giá hay yêu cầu kỹ thuật mà hoàn toàn thực hiện theo giá thị trường.
Điều này sẽ tạo cú hích cho thị trường trong bối cảnh cổ phần hóa chậm tiến độ.
Chương trình Tài chính Ngân hàng tuần này của Truyền hình Nhân dân xin dừng lại tại đây.
Chúng tôi rất mong nhận được sự quan tâm đóng góp của quý vị.
Mọi thông tin xin được gửi về.
Chương trình Tài chính Ngân hàng, Phòng phóng sự phim tài liệu, Trung tâm Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Xin trân trọng cảm ơn và hẹn gặp lại.